Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn là những đối tượng đang rất cần sự chung tay chăm sóc từ cộng đồng.
Thấu hiểu được điều này, Vinamilk và Quỹ sữa vươn cao Việt Nam đã khởi động hành trình của năm 2020 bằng những chuyến xe mang 1,7 triệu ly sữa đến với trẻ em khó khăn trên khắp cả nước.
Những ngày đầu tháng 4, dù tình hình dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp, nhưng tại nhiều địa phương trên cả nước, những chuyến xe với thông điệp.
Vì sức khỏe và sự an toàn của trẻ em, chung tay đẩy lùi Covid-19 vẫn đồng loạt xuất phát từ các đơn vị thành viên của Vinamilk với nhiệm vụ đem những ly sữa đến với gần 19.000 trẻ em khó khăn có hoàn cảnh đặc biệt.
Đây vừa là sự sẻ chia, lại vừa có ý nghĩa rất thiết thực.
Góp phần giúp các em nhỏ nâng cao sức khỏe, tăng cường đề kháng để đẩy lùi dịch bệnh.
Những cái lượng sữa cho các cháu như thế này chúng tôi thấy là rất có ý nghĩa và đặc biệt rất là tốt cho sức khỏe cho các cháu và để đảm bảo cho các cháu tăng cường vấn đề cái sức khỏe, tăng cái sức đề kháng cũng như là để mà có thêm cái sức khỏe để phòng chống dịch được tốt hơn.
Từ khi dịch Covid-19 mới bùng phát đến nay, Vinamilk đã ủng hộ gần 15 tỷ đồng thông qua nhiều hoạt động tiếp sức.
Cho hơn 4.000 cán bộ, y bác sĩ, chiến sĩ tuyến đầu chống dịch của Trung ương và các tỉnh thành trên cả nước.
Và đây 1,7 triệu ly sữa nữa sẽ đến với các trẻ em khó khăn trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Năm nay, khi dịch bệnh Covid đang hoành hành và tác động trực tiếp đến tất cả các đối tượng trong toàn xã hội.
Thì trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, một đối tượng rất mong manh đang rất cần sự chung tay của chúng ta.
Chính vì vậy, tuy đang phải hoạt động trong điều kiện tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch.
Cũng như cách ly xã hội, thì Vinamilk vẫn quyết tâm triển khai chương trình Quỹ sữa vươn cao Việt Nam năm 2022.
Với mục tiêu hành động là chăm sóc và bảo vệ trẻ em, chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid.
Bên cạnh đó, Vinamilk và toàn thể cán bộ công nhân viên công ty cũng đã trao hàng chục ngàn chiếc khẩu trang.
Chai nước rửa tay và các sản phẩm dinh dưỡng khác đến với các em thông qua chương trình đi bộ gây quỹ.
Triệu bước đi đẩy lùi Covid.
Thực hiện sứ mệnh.
Để mọi trẻ em đều được uống sữa mỗi ngày và góp phần cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Đem niềm vui uống sữa đến cho trẻ em nghèo.
Ba năm qua, Quỹ sữa Vươn cao Việt Nam đã ban hơn 36 triệu ly sữa.
Đến gần 460.000 trẻ em khó khăn trên khắp Việt Nam.
Những ngày tới đây, những ly sữa dinh dưỡng của Vinamilk vẫn theo những chuyến xe đều đặn tỏa đi khắp mọi miền.
Để nâng cao sức khỏe, góp phần giúp các em phòng chống dịch bệnh.